hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Covid-19 và để người dân yên tâm sắm sửa Tết Nguyên đán an toàn, mời quý vị cùng theo dõi những giải pháp các chuyên gia của chúng tôi đề cập đến.
Hiện số ca tử vong tại Hà Nội đang tăng cao từng ngày và đã ở mức độ hai con số.
Nhiều người dân có tâm lý dự trữ thuốc điều trị COVID-19.
Theo các chuyên gia, điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây hại đến sức khỏe nếu không có sự theo dõi của bác sĩ.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Đặc biệt có 140.000 người Việt Nam ở nước ngoài đăng ký trở về nước ăn Tết sẽ dẫn tới những nguy cơ không nhỏ.
Trong thời gian tới, số ca mắc Covid-19 có thể lên tới 5.000 đến 7.000 ca một ngày.
Có thể chủng Omicron sẽ lan rộng ra cộng đồng với tốc độ rất nhanh.
Sở Y tế phải xây dựng kịch bản mới dựa trên tỷ lệ chuyển tầng điều trị tử vong, không để quá tải ở tầng điều trị 2 và 3.
Các quận huyện thị xã cũng cần có kịch bản mới phù hợp với tình hình hiện tại.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Hà, nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, Phó Chủ tịch Hội truyền nhiễm Việt Nam cho biết.
Tình trạng nhiễm ngoài cộng đồng ở Hà Nội đã rất rõ và nhiều.
Hà Nội là thủ đô của cả nước, nơi giao lưu nhiều mật độ dân số đông, có nhiều sự kiện hội họp dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Lượng người đổ về Hà Nội càng đông, việc đi lại vui chơi hội hè gia tăng là cơ hội để dịch bùng phát.
Đây là mối lo thường trực nếu chúng ta không có giải pháp giảm số ca mắc mới, hệ thống y tế của Hà Nội sẽ quá tải.
Y tế cơ sở không tiếp cận được F và dẫn đến tử vong.
Trong thời điểm hiện tại, ai cũng có thể nhiễm bệnh, vì vậy chúng ta phải luôn đề phòng, không chủ quan, tuân thủ 5K.
Hạn chế đi lại, tụ tập, giao lưu khi không cần thiết.
Gặp gỡ mọi người là vui, nhưng tránh tiệc tùng, cởi bỏ khẩu trang.
Có như vậy thì chúng ta mới bảo vệ được sức khỏe cho mình, cho gia đình và cộng đồng.
Ngày Tết chỉ nên bó hẹp.
Trong phạm vi gia đình, đừng để sau vài ngày vui Tết mà sau đó lại chạy đôn chạy đáo vì dịch bệnh.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Hà phân tích, không phải bất kỳ bệnh nhân COVID-19 nào cũng cần dùng thuốc.
Đối với bệnh nhân không có triệu chứng chỉ cần cách ly, theo dõi tại nhà, người bệnh có thể không cần uống thuốc.
Điều lúc này mà người dân cần nhất là kết nối chặt chẽ với y tế địa phương để có sự hướng dẫn tốt về mặt chuyên môn.
Thay vì nghe theo lời truyền miệng mà tự mua thuốc về điều trị.
Việc tự mua thuốc về điều trị vừa khiến cho người dân mất tiền oan và nếu dùng sai thuốc thì có thể gây hại.
Bởi trong điều trị nói chung và điều trị Covid-19 nói riêng, mỗi người sẽ được chỉ định từng loại thuốc khác nhau.
Phù hợp với từng cơ địa, từng thời điểm bệnh.
Vì vậy, theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Hà, nếu không may mắc F0, người dân cần phải bình tĩnh.
Thực hiện cách ly y tế trong gia đình và liên hệ ngay với y tế địa phương để được hướng dẫn cụ thể.
Ở giai đoạn đầu, việc cách ly y tế ngay trong gia đình quan trọng hơn thuốc uống để tránh lây lan cho các thành viên cùng sinh sống trong nhà.
Đặc biệt, cần lưu ý tới các đối tượng có nguy cơ cao là người cao tuổi và người có bệnh nền.
Đối tượng này cần được chẩn đoán xác định bệnh càng sớm càng tốt và được ưu tiên dùng thuốc để tránh diễn biến nặng gây tử vong.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, người dân cần chuẩn bị các thuốc như thuốc hạ sốt.
Chuẩn bị thêm nhiệt kế, máy đo SPO2, máy đo huyết áp nếu có điều kiện.
Tuyệt đối không nên bỏ ra cả chục triệu mua thuốc, rất lãng phí và đôi khi mua nhầm thuốc giả còn gây nguy hiểm.
Hiện tại nước ta đang có nhiều thuốc kháng virus SARS-CoV-2 hiệu quả, được phát miễn phí như là Monupiravir hay là Favipiravir.
Như vậy, những gạch đầu dòng nếu bạn là F0 và lời tư vấn của thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Hà đã giúp quý vị hiểu rõ hơn về Omicron.
Phương pháp điều trị và đó cũng.
Chính là bí quyết giúp cho Hà Nội không thể vỡ trận. Đặc biệt là hãy chuẩn bị cho mình tâm thế bình tĩnh và chủ động các bạn nha.
Thời gian qua, có rất nhiều khán giả gửi câu hỏi về cho chúng tôi, hỏi về người nhập cảnh vào Hà Nội cần áp dụng biện pháp phòng dịch COVID-19 gì.
Cụ thể câu hỏi như sau.
Bạn tôi ở nước ngoài chuẩn bị về Hà Nội để ăn Tết. Xin hỏi hiện nay Hà Nội áp dụng biện pháp phòng dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh như thế nào?
Để rõ hơn về câu trả lời, luật gia Nguyễn Thị Thu Phương, công ty luật trách nhiệm hạn Yumi sẽ giải đáp như sau.
Đối với người nhập cảnh đã tiêm đủ số liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19, trong 3 ngày đầu kể từ ngày nhập cảnh.
Người nhập cảnh phải tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú, gồm nhà ở, khách sạn, nhà nghỉ, khu nghỉ dưỡng, trụ sở của cơ quan đại diện.
Ký túc xá, nhà khách của cơ sở sản xuất kinh doanh, không được tiếp xúc với người xung quanh, không được ra khỏi nơi lưu trú.
Người nhập cảnh chủ động liên hệ khai báo thông tin với y tế địa phương nơi lưu trú để thực hiện quản lý và xét nghiệm SARS-CoV-2 theo quy định.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ ba kể từ ngày nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 thì tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính thì xử lý theo quy định.
Đối với người nhập cảnh chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Thực hiện cách ly tại nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 thì tiếp tục theo dõi sức khỏe đến 14 ngày.
Trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính thì xử lý theo quy định.
Đối với người nhập cảnh dưới 18 tuổi, là người từ 65 tuổi trở lên, phụ nữ đang mang thai, người có bệnh lý nền nhưng không phải theo dõi điều trị tại cơ sở y tế, được cách ly cùng cha, mẹ hoặc người chăm sóc.
Người chăm sóc phải tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 hoặc là đã khỏi bệnh COVID-19 và phải đăng ký cam kết tự nguyện cách ly sau khi được giải thích về các nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Phải thực hiện nghiêm các yêu cầu về xét nghiệm và các quy định về phòng chống dịch COVID-19 như đối với người nhập cảnh.
Như vậy hiện nay, thành phố Hà Nội đã áp dụng biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh theo các quy định nêu trên.
Không chỉ tập trung vào chủ đề về quê ăn Tết như thế nào, cách ly tập trung và xét nghiệm ra sao.
Những vấn đề liên quan đến việc tiêm vaccine cũng đang gây chú ý.
Rất nhiều khán giả đã đặt dấu hỏi về việc tiêm mũi 3 là vaccine Pfizer có tác dụng phụ gì, có rụng tóc không?
Theo những nghiên cứu hiện có, nếu dùng vaccine Pfizer để tiêm mũi 3 sau khi đã tiêm mũi 2 AstraZeneca, có lẽ tác dụng phụ sẽ nặng hơn một chút nhưng không đáng lo ngại.
Hơn nữa, lợi ích của mũi tăng cường là rất lớn khi tăng mạnh khả năng bảo vệ trước COVID-19.
Nghiên cứu của Đại học Oxford cho thấy.
Trong số những người được tiêm mũi 1 là AstraZeneca, mũi 2 là Pfizer, có khoảng 78% bị mệt mỏi so với 53% số người tiêm đủ hai mũi Pfizer.
Trong khi đó, khoảng 65% những người tham gia nghiên cứu bị đau đầu khi tiêm trộn AstraZeneca với Pfizer.
Những triệu chứng khác như là đau khớp, sốt và đau nhức cơ cũng có tỷ lệ tương tự.
Nhìn chung, tác dụng phụ không kéo dài, thông thường chỉ trong khoảng 2 ngày.
Nghiên cứu trên không xét đến tác động của mũi ba.
Tức là mũi vaccine.
Tuy nhiên, nó cũng cho thấy nếu sử dụng cùng loại vaccine để chích mũi ba.
Tác dụng phụ có thể ít hơn so với đổi sang vaccine khác nếu hai loại này khác công nghệ.
Dù có thể có tác dụng phụ, lợi ích của việc tiêm mũi ba là có thật.
Một nghiên cứu của Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh UKHSA được công bố gần đây cho thấy rằng.
Hai tuần sau khi tiêm liều tăng cường của Pfizer, khả năng bảo vệ khỏi nhiễm bệnh là 93,1% ở những người đã tiêm AstraZeneca trước đó.
Và 94% đối với Pfizer.
Dù chưa có dữ liệu về khả năng bảo vệ chống nhập viện hay là tử vong sau mũi ba.
Giáo sư Wei Shan Lim thuộc Ủy ban hỗn hợp về tiêm chủng và miễn dịch Anh cho rằng.
Tỷ lệ nhiễm này có lẽ còn cao hơn 93.
Nhìn chung, những tác dụng phụ phổ biến nhất khi tiêm ba mũi là sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm.
Tuy nhiên, hầu hết các biểu hiện này đều nhẹ hoặc trung bình.
Một số người còn gặp phải các triệu chứng như là tiêu chảy, nôn mửa, đau cơ và khớp.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Ngoài ra, một số người tiêm liều 3 báo triệu chứng nổi hạch dưới nách.
Nhưng đây là biểu hiện không đáng lo ngại vì nổi hạch là dấu hiệu bình thường.
Cho thấy cơ thể đang xây dựng lớp bảo vệ trước virus corona.
Tuy nhiên, những người không cảm thấy triệu chứng gì sau khi tiêm cũng không cần phải lo lắng.
Trang tin NPR dẫn lời giáo sư dịch tễ học Charles Baker nói rằng.
Nếu không thấy tác dụng phụ gì thì cũng không có nghĩa là vaccine không hiệu quả.
Mà chỉ là phản ứng trong cơ thể của bạn.
Không thể hiện ra ngoài mà thôi.
Tiếp đó, liên quan đến siêu biến thể Omicron, một quan chức của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Có thêm bằng chứng cho thấy biến thể Omicron ảnh hưởng đến đường hô hấp trên.
Gây ra các triệu chứng nhẹ hơn so với các biến thể trước đó.
Ông Mahamud chia sẻ trong cuộc họp báo vào hôm 4 tháng 1 ở Geneva rằng thông tin này có thể là tin tức tốt lành.
Ông Abdi Mahamud, quan chức của WHO, chuyên gia về kiểm soát phòng chống lây nhiễm cho hay.
Chúng ta đang thấy ngày càng nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng Omicron đang lây nhiễm ở phần trên của cơ thể.
Không giống như những biến thể khác ở khả năng gây ra viêm phổi nặng.
Tuy nhiên, quan chức WHO chỉ ra khả năng lây truyền cao của biến thể Omicron có nghĩa là biến thể này sẽ thống trị.
Trong vòng vài tuần ở nhiều nơi, tạo ra mối đe dọa ở các quốc gia có nhiều người chưa tiêm vaccine COVID-19.
Phát biểu mới nhất của quan chức WHO về biến thể Omicron cũng có chung xu hướng với nhiều nghiên cứu khác.
Về nguy cơ gây bệnh của biến thể Omicron.
Trong đó có nghiên cứu từ Nam Phi, một trong những quốc gia đầu tiên phát hiện ra biến thể Omicron.
Tuy nhiên, ông Mahamud cũng lưu ý rằng cần thận trọng khi gọi Nam Phi là ngoại lệ bởi quốc gia châu Phi này.
Có dân số trẻ cùng với nhiều yếu tố khác.
Khi được hỏi về việc có cần vaccine đặc hiệu chống biến thể Omicron hay không, ông Mahamud nói rằng.
Còn quá sớm để kết luận.
Quan chức WHO chỉ ra, quyết định về vấn đề này cần có sự phối hợp toàn cầu.
Không nên để ngành thương mại tự quyết định.
Ngoài lo lắng.
Về tác động của Omicron đến hệ thống miễn dịch và cơ quan hô hấp của người mới đây.
WHO đã cảnh báo về một biến thể mới.
Biến thể IHU mới được phát hiện có tới 46 đột biến.
Có thể có nghĩa là nó có khả năng cao kháng các loại vaccine hiện có.
Chúng ta phải tỏ ra e ngại và lo sợ về một loại biến thể vô cùng khủng khiếp này.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cuối cùng đã lên tiếng về một biến thể COVID-19 mới được gọi là IHU hoặc là.
lần đầu tiên được ghi nhận
Đầu tiên được ghi nhận chính thức ở Pháp vào cuối tháng 12 sau khi bệnh nhân bắt đầu bị ốm ở vùng Marseille vào tháng 11.
Ít nhất 12 trường hợp mắc biến thể IHU được cho là có liên quan đến việc du lịch đến quốc gia châu Phi Cameroon.
và đã được xác nhận ở miền nam nước Pháp, tờ News đưa tin.
Chúng này có 46 đột biến, khiến các chuyên gia lo lắng rằng nó có thể có khả năng kháng các loại vaccine hiện có hơn.
Và mặc dù có vẻ không lây lan nhanh chóng, đặc biệt là khi so sánh với biến thể Omicron xuất hiện gần như cùng thời điểm.
Nhưng kể từ đó đã lây nhiễm rộng khắp toàn cầu.
Thông tin chi tiết về chủng mới bắt đầu lan truyền vào cuối năm ngoái.
Nhưng tin nóng về IHU chỉ xuất hiện trên báo chí trong tuần này.
Sau một bài báo vào ngày 29 tháng 12 thu hút sự chú ý của giới khoa học bên ngoài nước Pháp.
Giờ đây, WHO cuối cùng cũng đã lên tiếng về biến thể mới.
Ngày 4 tháng 1, Giám đốc quản lý sự cố COVID-19 của WHO, ông Abdi Mahamud.
Đã phát biểu trước báo giới tại Geneva, Thụy Sĩ.
trong khi tiết kiệm
Nhận biến thể đã nằm trong tầm ngắm của chúng tôi.
Ông Mahamud nói rằng có dấu hiệu tích cực cho thấy IHU không lây lan nhanh chóng.
Trong khi IHU đang được WHO điều tra, họ sẽ chỉ được tuyên bố là một biến thể đáng lo ngại.
Nếu được phát hiện là có nguy cơ nghiêm trọng.
Các chuyên gia quốc tế khác cũng đã cân nhắc để hạ thấp rủi ro do IHU gây ra.
Với nhiều người tin rằng nó có thể đã bị Omicron đè bẹp.
Trong số này có nhà virus học của làng Đại học Hoàng gia London.
Tiến sĩ Tom Peacock, một trong những người đầu tiên cảnh báo về biến thể Omicron vào cuối năm 2000.
Tiến sĩ Peacock giải thích trên Twitter rằng IHU thực sự có trước Omicron.
Và rằng trong ngần ấy thời gian có chính xác 20 chuỗi so với hơn 120.000 chuỗi của Omicron trong thời gian ngắn hơn.
Có nghĩa đây không phải là một chuỗi đáng lo ngại quá nhiều tại thời điểm này.
Thử nghiệm của các nhà khoa học Pháp đã phát hiện IHU đã mang đột biến N501Y.
Lần đầu tiên được nhìn thấy ở biến thể Alpha và các chuyên gia y tế tin rằng có thể làm cho chủng này dễ lây truyền hơn.
Nó cũng mang đột biến E484K, có nghĩa là nó có khả năng kháng vaccine cao hơn.
Tổng cộng, IHU có 46 đột biến và 37 lần bị xóa.
Deletion bớt đột biến.
Các nhà nghiên cứu cho rằng đây là một ví dụ khác về sự xuất hiện không thể đoán trước được các biến thể SARS-CoV-2.
Và sự du nhập của chúng ở một khu vực địa lý nhất định từ nước ngoài.
Biến thể IHU xuất hiện khi Omicron tiếp tục tàn phá thế giới.
Mỹ vừa thiết lập một kỷ lục thế giới mới sau khi báo cáo hơn 1 triệu ca mắc COVID-19 chỉ trong vòng một ngày.
Trong khi cả thế giới đang đổ dồn sự chú ý vào Omicron.
Vậy biến thể mới IHU có nhiều đột biến hơn Omicron nguy hiểm như thế nào?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Biến thể mới của SARS-CoV-2 được phát hiện lần đầu tiên ở miền Nam nước Pháp vào tháng trước.
Nhưng hiện đã bắt đầu thu hút sự chú ý của các chuyên gia toàn cầu.
Bệnh nhân phát các triệu chứng hô hấp nhẹ một ngày.
Trước khi được chẩn đoán dương tính.
Sau đó các mẫu hô hấp được thu thập từ 7 bệnh nhân dương tính khác trong khu vực này.
Cho thấy tổ hợp các đột biến giống nhau.
Cho đến nay, B16402 vẫn chưa được xác định ở các quốc gia khác.
Cũng như chưa được Tổ chức Y tế Thế giới WHO gắn nhãn là biến thể đang theo dõi.
Các nhà nghiên cứu của IHU lần đầu tiên phát hiện ra biến thể này vào ngày 10 tháng 12 năm 2000.
Và đã nghiên cứu từ thời điểm đó trong nỗ lực dự đoán và hiểu hành vi của virus.
Cho đến nay, 46 đột biến đã được tìm thấy ở biến thể IHU trước đó.
Biến thể Omicron được phát hiện có hơn 30 đột biến ở protein gai.
Các thử nghiệm cho thấy chủng SARS-CoV-2 mới phát hiện mang đột biến N501Y.
Lần đầu ghi nhận ở biến thể Alpha.
Các chuyên gia tin rằng đột biến N501Y có thể khiến virus dễ lây lan hơn.
Các nhà nghiên cứu cũng phát hiện biến thể mới cũng mang đột biến E484K.
Biến thể có khả năng giúp virus kháng vaccine hơn.
N501Y và E4.
84K từng có trong các biến thể beta, gamma, theta và omicron.
Trong nghiên cứu đăng trên medRxiv vào ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Các tác giả cho hay, tập hợp các đột biến và hệ thống sinh của các bộ gen thu được ở biến thể IHU.
Là một ví dụ khác về sự không thể đoán trước được về sự xuất hiện của các biến thể SARS-CoV-2.
Có nên lo lắng về biến thể mới?
Các nhà khoa học cho rằng còn quá sớm để suy đoán về cách thức hoạt động.
Của biến thể này liên quan đến sự lây nhiễm và khả năng né bảo vệ của vaccine.
Có rất nhiều biến thể mới được phát hiện liên tục, nhưng điều đó không đồng nghĩa là chúng sẽ nguy hiểm hơn.
Nhà dịch tễ học Eric Feindring cho biết.
Ông nói thêm, điều làm một biến thể trở nên nổi tiếng và nguy hiểm hơn là khả năng nhân lên.
Do số lượng đột biến mà nó có liên quan đến virus gốc.
Đây là lúc nó trở thành một biến thể đáng lo ngại giống như Omicron, dễ lây lan hơn và né khả năng miễn dịch.

Còn phải xem biến thể mới này sẽ thuộc về nhóm nào.
Nhà dịch tễ học Feinstein chưa lo lắng về IHU.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh, tôi nghi ngờ biến thể mới sẽ chiến thắng Omicron, lây lan nhanh hơn Delta 5 đến 6 lần.
Hoặc Delta lây lan nhanh hơn gấp 2 lần so với virus ban đầu.
Chuyển sang những tin tức khác liên quan đến người hàng xóm Trung Quốc của chúng ta.
Trong khi nhiều quốc gia trên thế giới đang học cách sống chung với dịch bệnh.
Trung Quốc đã tăng gấp đôi nỗ lực của mình vào chiến lược Zero Covid.
Cắt đứt chuỗi lây nhiễm bất cứ khi nào.
Phát hiện ca mắc và bằng mọi giá.
Tuy nhiên, các biện pháp này liệu có hiệu quả và đạt được kỳ vọng như mong đợi?
Hay tất cả chỉ là giả thuyết trên văn bản?
Liệu Trung Quốc có thể duy trì chiến lược không Covid bao lâu nữa?
Ngoài phong tỏa, đóng cửa biên giới cũng là một trong các biện pháp hữu hiệu.
Của chiến lược Zero Covid mà quốc gia 1,4 tỷ dân đang áp dụng.
Với các biện pháp này, rất ít người được đến hoặc rời khỏi Trung Quốc.
Những người nhập cảnh vào nước này phải thực hiện cách ly nghiêm ngặt trong vòng 3 tuần.
Giống như Trung Quốc, một số quốc gia khác trên thế giới cũng từng áp dụng Zero Covid.
Làm lá chắn, ngăn chặn dịch bệnh.
Song so với tỷ lệ tiêm chủng ngày càng cao, áp lực kinh tế xã hội.
Và sự xuất hiện của biến thể mới lây nhiễm nhanh hơn như nước như là Australia.
New Zealand, Singapore đã bắt đầu tái mở cửa với thế giới.
Đến năm 2022, dường như chỉ còn Bắc Kinh đang đơn độc đi trên con đường chống dịch này.
Một số nhà khoa học và quan chức cấp cao trong nước đã kêu gọi Trung Quốc mở cửa trở lại.
Khi tin rằng Covid-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu.
Gần đây, ông Gao Fu, nhiều chuyên gia khác cùng giới khoa học nước ngoài.
Cũng cho rằng việc đóng cửa và thắt chặt các biện pháp kiểm soát dịch bệnh.
Có thể không đủ để ngăn chặn các biến thể mới có khả năng lây nhiễm cao hơn.
Nước này coi COVID-19, SARS và các bệnh dịch hoặc đại dịch khác là một cuộc khủng hoảng sức khỏe.
Có khả năng tiến triển thành cuộc khủng hoảng xã hội.
Với quan điểm đó, không khó hiểu tại sao Trung Quốc vẫn sẵn sàng bảo vệ chiến lược.
Phòng dịch của mình bằng mọi giá.
Tuy nhiên, chi phí là rất lớn.
Khi các quốc gia còn lại trên thế giới học cách sống chung với dịch bệnh.
Trung Quốc sẽ thấy mình đơn độc với ít cơ chế đối phó hơn.
Các quy định phong tỏa và cách ly nghiêm ngặt đang ảnh hưởng đến mọi thứ.
Từ chuỗi cung ứng toàn cầu đến sản lượng của các nhà máy.
Nhiều đối tác thương mại của nước này đã gặp khó khăn lớn trước tác động của việc đột ngột.
Áp đặt các biện pháp kiểm soát biên giới.
Trong khi đó, nếu các thị trường khác bắt đầu nới lỏng khi Trung Quốc vẫn đóng cửa.
Họ có thể tìm kiếm các đối tác thương mại ở những nơi khác.
Nếu Bắc Kinh vẫn còn đóng cửa với thế giới, điều này cũng có thể làm giảm nỗ lực.
Thể hiện tầm ảnh hưởng của mình trên toàn thế giới.
Đây là một đặc điểm nổi bật trong chiến lược ngày càng quyết đoán của nhà lãnh đạo Tập Cận Bình.
Bao gồm việc cung cấp đầu tư và viện trợ trên khắp thế giới.
Trong sáng kiến vành đai và con đường hàng đầu của ông.
Tuy nhiên, các nhà phân tích chỉ ra rằng hiện tại Trung Quốc rõ ràng đang ưu tiên.
Các lợi thế của chính sách Zero Covid.
Họ chấp nhận trả bất cứ giá nào để duy trì tình trạng ổn định trong một thế giới.
Nơi dịch bệnh đang hoành hành.
Các chuyên gia nhận định, các tuyên bố của chính phủ kể từ khi xuất hiện của Omicron.
Cũng cho thấy rằng việc từ bỏ Zero Covid là điều không sớm xảy ra.
Sở dĩ trước đó, chiến lược dập dịch năng động của Trung Quốc cho đến nay là chứng minh hiệu quả.
Hạn chế dịch bệnh lây lan trong nước, mặc dù tốn khá nhiều chi phí nỗ lực.
Và phải đánh đổi đáng kể.
Dự báo trong bao lâu nữa Trung Quốc mới mở cửa sẽ là câu chuyện rất dài.
Và cần được tính toán kỹ càng chỉn chu, không thể một sớm một chiều.
Một kỷ lục buồn liên quan đến Mỹ khi mới đây, số ca mắc COVID-19 tại Mỹ.
Đã lập kỷ lục toàn cầu trong những ngày đầu năm mới 2024.
Chỉ trong khoảng một tháng, tỷ lệ ca mắc biến thể Omicron trong số ca nhiễm mới ở Mỹ.
Tăng từ mức dưới 1% lên hơn 90%.
Ngày 4 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ công bố dữ liệu ước tính.
Của biến thể Omicron đã chiếm tới 95,4% số ca nhiễm mới ở Mỹ vào tuần trước.
Cao hơn đáng kể so với tuần trước đó.
Theo đài CNN, trong 4 tuần qua, số ca mắc biến thể Omicron tại Mỹ gia tăng nhanh chóng.
Chiếm 8% số ca nhiễm trong tuần kết thúc vào ngày 11 tháng 12 năm 2021.
Chiếm 37,9% số ca nhiễm trong tuần kết thúc vào ngày 18 tháng 12 năm 2021.
Chiếm 77% số ca nhiễm trong tuần kết thúc vào ngày 25 tháng 12 năm 2021.
Chiếm 95% số ca nhiễm trong tuần kết thúc vào ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Biến thể Delta chiếm gần như tất cả số ca nhiễm mới còn lại ở Mỹ.
Ngày 3 tháng 1, Mỹ ghi nhận kỷ lục hơn 1 triệu ca nhiễm trong 24 giờ.
Chưa có quốc gia nào khác trên thế giới ghi nhận mức ca tăng nhiễm trong ngày cao như vậy.
Tổ chức Y tế Thế giới hôm 4 tháng 1 xác nhận biến thể Omicron gây bệnh nhẹ hơn.
Tuy nhiên, các quan chức y tế công cộng cũng cảnh báo rằng.
Số lượng lớn ca mắc Omicron đe dọa gây quá tải các bệnh viện.
Trong một diễn biến liên quan, Nhà Trắng cho biết.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đang hoàn tất các hợp đồng.
Cho 500 triệu kit xét nghiệm nhanh phân phối miễn phí cho người dân.
Sáng kiến này nhằm giúp giảm bớt tình trạng khan hiếm bộ xét nghiệm.
Dẫn đến tình trạng phải xếp hàng dài ở nhiều nơi. Thưa quý vị.
Biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 có khả năng lây nhiễm hơn 4,2 lần.
So với biến thể Delta ở giai đoạn đầu.
Nhưng chúng ta phải đối diện với cả một biến thể mới có tên là IHU.
Cũng chưa biết nó khủng khiếp tới mức nào.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.